Bây giờ là 16 giờ, xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ ba ngày 3 tháng 11, và sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, sáng nay thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, đại biểu Quốc hội Nguyễn Thị Thủy đoàn Bắc Kạn cho biết.
Sau khi bị truy quét khá quyết liệt thì kiểu tín dụng đen truyền thống với chiêu thức đòi nợ là tạt sơn, tạt chất bẩn vào nhà người vay đã giảm.
Nhưng thời gian gần đây lại nổi lên tình trạng cho vay qua mạng internet thông qua các ứng dụng hay còn gọi là app với thủ đoạn đòi nợ còn tàn khốc hơn rất nhiều.
Đề cập đến cách thức vay tiền qua app, đại biểu Nguyễn Thị Thủy cho biết, đặc điểm của loại hình cho vay này là đơn giản, nhanh chóng, không cần gặp mặt và không cần thế chấp tài sản.
Người vay chỉ cần cung cấp chứng minh nhân dân, số tài khoản và đặc biệt phải cho phép app này truy cập danh bạ điện thoại.
Nếu chấp thuận các điều kiện này, chỉ sau 10 phút, tiền sẽ được chuyển về tài khoản người vay.
Trên thực tế thì người vay chỉ nhận được 2/3 số tiền trên hợp đồng vay. 1/3 còn lại thì người vay giữ để trừ vào tiền lãi và tiền phí các loại dịch vụ.
Và hết một tuần, nếu người vay không trả được nợ thì nhân viên của các app sẽ tiếp tục giới thiệu các app mới để người vay tiếp tục vay của app.
Và trên thực tế thì đã có hàng chục nghìn người dính vào bẫy tín dụng đen kiểu này, với số nợ lên đến hàng trăm triệu đồng, mặc dù ban đầu chỉ vay vài triệu để tiêu dùng.
Và có những nạn nhân đã tâm sự là ban đầu chỉ vay 8 triệu của hai app, và khi đến hạn không có tiền trả thì nhân viên của app giới thiệu để vay các app khác để trả nợ.
Và đến nay thì sau 3 tháng thì từ chỗ chỉ vay 8 triệu đồng, đến nay đã phải vay hơn 200 triệu đồng để trả nợ.
Và có thể thấy là loại hình tín dụng đen kiểu mới đã biến những con nợ nhỏ thành những con nợ lớn, chất chồng những khoản nợ không thể trả nổi.
Nhấn mạnh cách đòi nợ qua app còn tàn khốc hơn tín dụng đen ngoài đời, đại biểu Thủy đã chỉ ra một loạt chiêu thức đòi nợ của app bằng cách khủng bố tinh thần người vay.
Có những nạn nhân đã tâm sự là chỉ vì chót vay tiền qua app mà đã bị khủng bố điện thoại suốt ngày đêm.
Có những người đã bị khủng bố bởi hơn 200 số điện thoại khác nhau.
Và khi biện pháp khủng bố điện thoại không có hiệu quả thì các đối tượng sẽ sử dụng triệt để mạng xã hội.
Chúng cắt ghép hình ảnh của toàn thể gia đình người vay đưa lên mạng, ghép với hình ảnh gái mại dâm hoặc với các đối tượng phạm tội khác để làm nhục họ.
Thậm chí là có những cháu nhỏ là con cái của người vay chúng cũng không tha, khiến cho các cháu xấu hổ không dám tới trường.
Và có những người vì không chịu nổi những áp lực này đã tự tìm đến cái chết để giải thoát, như là các trường hợp ở Kiên Giang, Tiền Giang và Tây Ninh thời gian qua.
Từ phân tích trên, đại biểu Nguyễn Thị Thủy đưa ra 3 kiến nghị, gồm kiến nghị Bộ Công an thông tin cụ thể các thủ đoạn của loại tội phạm này để người dân biết cách phòng tránh.
Kiến nghị các cơ quan tố tụng trung ương khẩn trương tổng kết những vướng mắc trong việc áp dụng các quy định pháp luật để xử lý hành vi này.
Kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu có những gói vay nhỏ với thủ tục xét duyệt vay nhanh chóng, tiện lợi để người dân tiếp cận được.
Hơn 450 kg thịt lợn nghi nhiễm bệnh đã được tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Thái Bình phát hiện tại khu vực chợ Đác thuộc địa phận xã Vũ Lễ, huyện Kiến Sương trước khi kịp tiêu thụ ra thị trường.
Theo lời khai ban đầu của chủ hàng là Nguyễn Mạnh Hải, chú tại xã An Nội, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam, thì số lợn trên được mua tại chợ lợn Hà Nam.
Khi mua thì một con lợn đã chết, 12 con đã bị tím tái nghi mắc bệnh.
Đáng chú ý là trong quá trình mua bán không có giấy tờ cũng như không có giấy chứng nhận kiểm dịch.
Sau khi mua được số lợn trên, Nguyễn Mạnh Hải vận chuyển về Thái Bình tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thái Bình tiêu hủy 13 con lợn nghi nhiễm bệnh trên.
Vận chuyển hơn 10.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu, hai đối tượng là Trương Quốc Phong và Lê Nguyễn Minh Trí vừa bị lực lượng thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân tại khu vực xã Trường Khánh, huyện Long Phú, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt quả tang hai đối tượng Phong và Trí đang điều khiển xe ô tô vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ một xe ô tô.
Hơn 10.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu, trong đó có 6.000 bao nhãn hiệu Hero, 4.200 bao nhãn hiệu Z.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá về điều hành giá cả những tháng còn lại của năm 2020.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương và các cơ quan.
Có liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao, tập trung theo dõi sát diễn biến cung cầu, giá cả thị trường các mặt hàng thiết yếu để kịp thời có giải pháp bình ổn thị trường phù hợp theo thẩm quyền.
Nhất là đối với một số mặt hàng thiết yếu có nhu cầu tiêu dùng cao vào dịp cuối năm và các hàng hóa nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt của người dân miền Trung đang khắc phục hậu quả thiên tai, lũ lụt.
Chủ động chuẩn bị các nguồn hàng dự trữ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng thường tăng cao vào cuối năm gồm Tết Dương lịch, Giáng sinh, mùa cưới hỏi, Tết Nguyên đán để hạn chế tăng giá.
Tiếp tục triển khai tốt các chương trình bình ổn thị trường để giảm giá thịt lợn về mức hợp lý.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với Bộ Tài chính, bám sát diễn biến giá xăng dầu thế giới, sử dụng linh hoạt, hợp lý.
Tiếp tục chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện giữ ổn định giá điện, không thực hiện điều chỉnh tăng giá điện.
Bộ Giao thông Vận tải tăng cường công tác kiểm tra giám sát về việc kê khai, niêm yết giá và việc bán vé đúng giá niêm yết đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bộ Thông tin và Truyền thông chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành và các cơ quan báo chí tổ chức thực hiện công tác truyền thông, đảm bảo kịp thời, minh bạch thông tin về giá.
8,3 triệu tin nhắn rác và gần 3,3 triệu cuộc gọi rác đã bị chặn và xử lý trong một tháng vừa qua.
Thông tin trên được đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra sau một tháng thực hiện Nghị định số 91 của Chính phủ về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác có hiệu lực.
Vào cuối tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội là địa phương duy nhất đã xử phạt hai trường hợp vi phạm hành chính về hành vi nhắn tin, điện thoại quảng cáo dịch vụ.
Trong đó có thuê bao đã thực hiện hơn 3.000 cuộc gọi quảng cáo.
Trong vòng 12 giờ đồng hồ. Bà Đinh Thị Như Hoa, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, Cục sẽ tiếp tục chỉ đạo các doanh nghiệp viễn thông di động triển khai các biện pháp quản lý, kỹ thuật nhằm giám sát, ngăn chặn các trường hợp vi phạm, áp dụng các công nghệ hiện đại như là Big Data, AI để đưa ra các luật chặn lọc tin nhắn rác một cách tự động.
Để đăng ký chặn cuộc gọi, tin nhắn rác, các chủ thuê bao có thể soạn tin nhắn theo cú pháp hoặc đăng ký trên website của Cục An toàn Thông tin.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.